chào mừng quý vị đến với bộ phim hãy nhớ like share và đăng ký kênh của chúng mình nhé
Nữ sinh NTNA được tìm thấy tại khu vực sông của trạm bơm kênh Than Cũ thuộc địa phận xã Hiệp Hòa, thị xã Kinh Môn sau 4 ngày mất tích.
Theo những người dân sinh sống quanh khu vực và quan sát tại hiện trường nhận định, nhiều khả năng A đã ngã xuống sông dẫn đến tử vong.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Lạc Long cho biết, nguyên nhân ban đầu dẫn tới cái chết của nữ sinh NA được xác định do tai nạn.
Cũng theo vị lãnh đạo này, thời gian tìm thấy thi thể nữ sinh NA là vào khoảng 15 giờ 30 ngày 17 tháng 2.
Thời điểm tìm thấy thi thể cháu, mọi người phát hiện xe máy nằm dưới sông, điện thoại và đồ rơi ở vệ cỏ ven bờ sông.
Trên bờ sông còn có vết trượt dài.
Lãnh đạo xã Lạc Long thông tin.
Hiện cơ quan chức năng đã khám nghiệm tử thi và tiến hành điều tra, làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết của nữ sinh xấu số.
Trước đó vào ngày 13 tháng 2, em NA xin phép bố mẹ sang nhà bạn chơi.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày thì gia đình bị mất liên lạc nên đã trình báo sự việc lên công an xã.
Đồng thời đăng thông tin tìm kiếm nữ sinh này lên các trang mạng xã hội.
Anh NVK, bố cháu NA chia sẻ, NA đang là lớp trưởng, học sinh lớp 12 của trường trung học phổ thông gần nhà.
Bình thường cháu rất ngoan, đi học và về nhà đúng giờ.
Trước khi mất tích, N.A không có biểu hiện gì bất thường và cũng không có xích mích với gia đình.
Nữ sinh lớp 9 xinh đẹp, giỏi võ mất tích bí ẩn nhiều ngày.
Một vụ nữ sinh mất tích bí ẩn khác cũng đang được cộng đồng mạng đặc biệt quan tâm.
Đã xảy ra vào mùng 1 Tết Nguyên đán, nhưng đến nay vẫn chưa tìm thấy tung tích của cô gái này.
Thưa quý vị. Chiều 18 tháng 2, ông Nguyễn Văn Lệ, chú thôn 8, xã Quỳnh Giang, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An cho biết.
Gia đình đang nhờ công an và cộng đồng mạng tiếp tục tìm kiếm con gái bỏ nhà ra đi từ ngày mùng 3 Tết đến nay.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 1 tháng 2, tức mùng 1 Tết Nguyên đán.
Em Nguyễn Thị Giang, sinh năm 2007, học lớp 9, con ông Nguyễn Văn Lệ, cùng một bạn gái rời khỏi nhà bằng xe đạp điện.
Buổi tối cùng ngày, không thấy con gái trở về, gia đình liên lạc với người bạn đi chơi cùng Giang.
Khi tìm đến nhà đã thấy bạn của Giang về nhà từ trước.
Ngày mùng 3 Tết, anh trai đi tìm thì phát hiện con gửi xe đạp điện ở xã Diễn Đoài, huyện Diễn Châu.
Rồi ngồi xe bạn đi chơi. Sau đó anh trai tìm thấy và đưa được cháu về nhà.
Nhưng về được một lúc thì con lại tiếp tục đi, cho đến nay vẫn không liên lạc được, ông Lệ cho hay.
Nhiều ngày qua, ông Lệ và người thân đi nhiều nơi tìm kiếm con gái nhưng vẫn chưa thấy.
Hỏi nhiều bạn bè của Giang cũng không biết em ở đâu.
Trên trang cá nhân Facebook, người thân nhắn hỏi thăm nhưng không thấy Giang phản hồi trả lời.
Ông Lệ cho biết thêm, Giang là con gái thứ ba của gia đình, trước Giang có hai người anh và sau có một người em.
Giang học giỏi, năm nào cũng có giấy khen.
Giang còn học giỏi võ, mới đi thi môn karate do cấp tỉnh và đoạt huy chương bạc.
Người thân ai nhắn tin con cũng không trả lời.
Chỉ riêng cô giáo của Giang nhắn tin hỏi ở đâu để cô đến đón về nhà.
Nhưng con không chịu nghe lời của ai cả.
Con chỉ nhắn với cô giáo cách đây 2 ngày, đêm 16 tháng 2 là em đang đi làm, ông Lệ nghẹn ngào nói.
Được biết, sau 15 ngày không thấy con về nhà, gia đình ông Lệ đã trình báo sự việc lên công an xã Quỳnh Giang.
Huyện Quỳnh Lưu và cộng đồng mạng nhờ giúp đỡ tìm kiếm.
Gia đình ông Lệ nhắn nếu ai biết cháu Nguyễn Thị Giang ở đâu.
Thì liên hệ qua số điện thoại 036 44 77 279 hoặc công an xã Quỳnh Giang.